Bức thư được ông viết một ngày trước vụ va chạm định mệnh của con tàu với một tảng băng trôi.
Nạn nhân Hoveson đi cùng tàu với vợ, người may mắn sống sót sau vụ đắm tàu.
Hàng ngàn người hóa trang như những xác sống zombie đã tham gia diễu hành đạp xe tại bang Florida của nước Mỹ.
Người lớn, trẻ em và cả chó đều sơn trắng mặt, hóa trang với quần áo được vẩy máu giả.
Mang mặt nạ và tóc giả đáng sợ đạp xe dọc theo bờ biển Đại Tây Dương.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ lễ hội Fantasy kéo dài đến 29 tháng 10. Những thông tin về các sáng chế khoa học công nghệ mới trên thế giới sẽ tiếp nối chương trình. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Bắc đến vùng biển phía đông bắc Scotland. Công nghệ mới được cho là có thể khai thác được nguồn năng lượng vô hạn.
Trang trại gió nổi có thể khai thác năng lượng trên các vùng biển có độ sâu từ 100 tới 700 mét.
Và trong tương lai rất có thể còn đáp ứng được các độ sâu khác.
Một cây cầu mới dành cho người đi xe đạp được thi công hoàn toàn bằng công nghệ in 3D vừa được khánh thành tại Hà Lan.
Cây cầu được tạo nên từ các khối bê tông trộn, gia cố thêm bằng sợi cáp sắt.
Sau đó lắp ráp lại với nhau.
Và dựng lên.
Mặc dù nhóm nghiên cứu xây dựng rất mong muốn gọi dự án của họ là cây cầu đầu tiên trên thế giới được in bằng công nghệ 3D.
Tuy nhiên, vị trí đầu tiên này có lẽ chưa thể khẳng định ngay.
Bởi tại thành phố Madrid của Tây Ban Nha.
Một cây cầu dành cho người đi bộ được xây dựng đầu năm nay cũng đã tuyên bố là cây cầu đầu tiên được in bằng công nghệ.

Một mẫu chó robot của một công ty khởi nghiệp Trung Quốc đang bán rất.

Robot mang tên Like a Go có kích thước như một con chó thật, nặng 22 kg và di chuyển bằng bốn chân.
Tuy nhiên, nó không có phần đầu và phần đuôi như chó thật.
Robot có thể di chuyển tới lui, đi ngang và đi trên địa hình gồ ghề hay giữ cân bằng tốt.
Robot dễ dàng tích hợp thêm mô đun theo yêu cầu.
Công dụng chính của robot là trở thành thú cưng bằng máy, trung thành với chủ.
Ngoài ra, nó cũng có thể dùng trong việc giao hàng, mang vác hay kéo các túi đồ.
Một cô bé 11 tuổi vừa được vinh danh là nhà khoa học trẻ hàng đầu của Mỹ nhờ phát minh ra thiết bị phát hiện nước nhiễm chì nhanh và rẻ.
Thiết bị có tên Tethys của cô bé Riao sử dụng các bộ phận cảm biến ống nano carbon để phát hiện chì trong nguồn nước và gửi ngay kết quả đến điện thoại thông minh.
Có đôi khi ở nhà có chuyện, khi con ốm hay có sự kiện đặc biệt. Nhưng bạn không thể bay ngay về được. Điều duy nhất bạn có thể làm là gọi điện thoại. Bạn cảm thấy vô vọng và tự than trách bản thân. Bạn có cảm giác như đang sống hai cuộc đời, rằng bạn như không tồn tại trong cuộc sống của người thân, trừ những lúc gọi điện thoại hay kiểm tra thư điện tử.

Bay đi bay về như Zoran đôi khi bị xem như nguyên nhân cho sự suy giảm tinh thần cộng đồng tại các thị trấn khai mỏ.
Tổ chức tình nguyện phát triển những khu vực xa xôi của Australia, Frontier Service, nhận định việc bùng nổ những lao động bay đi bay về đã làm những nỗ lực của họ đổ xuống biển. But transient workers like him are sometimes blamed for the decline of community spirit in mining towns.
Thị trấn Karratha trong vùng có 15.000 dân, nhưng có tới 30.000 người lưu trú không thường xuyên. Cả thị trấn toàn những người sống độc thân trong các cabin tới đây để làm việc.
Không có sự kết nối giữa họ với cộng đồng.
Cách đây khoảng 5-6 năm, giá thuê một căn nhà ba phòng ngủ chỉ vào khoảng vài trăm đô la một tuần.
Nhưng giờ thì đã tăng lên gần 2.000 đô la một tuần.
Những căn nhà dọc con đường này trước đây có giá khoảng 250 đô la.
Giờ bán không dưới 650.000 đô la.
Lương trong ngành khai khoáng quá cao, thu hút lao động từ mọi ngành nghề khác.
Lao động địa phương không còn ai muốn làm nghề dịch vụ.
Bà Deborah Napier là chủ sở hữu một spa chăm sóc sắc đẹp.
Và giữ được nhân công là điều đau đầu nhất với bà.
Không có ai chấp nhận làm việc với mức lương dưới 25 đô la Úc một giờ.
Tôi thì không thể trả lương quá cao cho nhân viên mãi được.
Tôi làm dịch vụ buộc.
Phải hạ giá để giữ lợi thế cạnh tranh.
Làm sao duy trì được lợi nhuận nếu chi phí cứ tăng không ngừng như vậy?
Mặc dù lương của các thợ mỏ rất cao.
Nhưng chưa chắc các cửa hàng và dịch vụ ở Karratha đã được hưởng lợi.
Các công ty khai mỏ cung cấp bữa ăn và chỗ ở cho họ, dẫn đến việc chi tiêu của họ là không nhiều.
Và quán rượu và các câu lạc bộ đêm chính là nơi thợ mỏ tiêu tiền nhiều nhất.
Không có nhiều thứ để tiêu khiển.
Nhiều người trong số họ tới đây mỗi ngày.
Cơn sốt khai khoáng đem đến những nơi này nhiều khách hàng.
Nhưng kèm với đó là các vấn đề về an ninh.
Tỷ lệ tiêu thụ bia rượu trong vùng này cao hơn mức trung bình của cả Australia tới 2 lần rưỡi.
Nhiều công dân các mỏ khi uống rượu vào có những hành vi tiêu cực, quậy phá.
Làm ảnh hưởng đến an ninh chung của cộng đồng.
Nhiều vụ xô xát đã xảy ra và nhiều lần máu đã đổ.
Với những công nhân mỏ, túi đầy tiền ngồi trước quầy bar.
Ở đây sinh ra một nghề mới, những nữ phục vụ mặc đồ lót.
Theo quản lý quán bar, những cô gái này có thể kiếm tới 15.000 đô la một tuần nếu chịu phục vụ các nhu cầu của khách. The tavern reveals another flying cloud job, lingerie waitressing.
Những chàng thợ mỏ sẵn sàng ném cả nghìn đô la nếu các cô gái biểu diễn thoát y trong vòng 1 đến 2 tiếng.
Cộng thêm với tiền lương, tiền bo, thu nhập của họ rất khá.
Những nghiên cứu cho thấy khi những người lao động thời vụ ở mỏ bay đi bay về.
Họ đem theo luôn cả những vấn đề về sức khỏe tinh thần.
Một số báo cáo cho thấy hệ quả của quá trình làm việc kiểu bay đi bay về.
Cũng tương đương với những cú sốc tinh thần mà những cựu chiến binh chiến tranh phải hứng chịu.
Tại đất nước Haiti ở vùng Caribe.
Phương tiện đi lại chủ yếu của người dân là những chiếc xe buýt với sắc màu sặc sỡ và phát ra âm nhạc với tên gọi Táp Táp.
Xe tap tap chuyên dùng cho những chuyến đi ngắn trong thành phố.
Giá vé sẽ được tài xế và hành khách thỏa thuận trước khi lên xe.
Hình ảnh về những chiếc xe buýt độc đáo này sẽ khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.